Hội Người mù Việt Nam vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động tăng cường đoàn kết.
Chủ động vươn lên, bình đẳng hòa nhập cộng đồng và chương trình hành động.
Việc làm xóa đói giảm nghèo giai đoạn hai nghìn.
Trong những năm qua, nhờ những chính sách ưu tiên hỗ trợ của Đảng, Nhà nước và sự quan tâm của toàn xã hội.
Hội Người mù Việt Nam đã chủ động vượt khó vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Thực hiện có hiệu quả cuộc vận động tăng cường đoàn kết, chủ động vươn lên, bình đẳng hòa nhập cộng đồng.
Gần 90% số cán bộ hội đã được tham gia các khóa đào tạo.
Đến nay cả nước có 56 tỉnh thành phố có hội người mù với con số hơn
So với 10 năm trước, số tỉnh hội tăng hơn 21%, hội viên đã tăng hơn 20%.
Mười năm qua, bằng nguồn kinh phí từ ngân sách địa phương hoặc vận động viện trợ.
Các cấp hội đã mở được 909 lớp dạy nghề ngắn hạn cho hơn 14.400 học viên.
Ngoài ra toàn xã hội đã xây mới gần 2.000 căn nhà, sửa chữa hơn 1.000 căn nhà.
Giúp cho hội viên người mù giảm bớt khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.